Xin kính chào quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Thưa quý vị, lễ 49 ngày của bé VA vừa được tổ chức. Vậy là đã 7 tuần kể từ ngày thiên thần nhỏ từ giã cõi đời. Nhưng nỗi đau của gia đình thì mới chỉ như ngày hôm qua. Và những phẫn nộ trong dư luận vẫn không ngừng.
Những diễn biến mới nhất về vụ án dì ghẻ trút đòn roi con người tình đến tử vong.
Cơ quan điều tra đã cấp thông báo về việc đăng ký bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho các luật sư.
Mới đây, theo thông tin từ luật sư Nguyễn Anh Thơm, trưởng văn phòng luật sư Nguyễn Anh, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho biết.
Vào ngày 17 tháng 1 năm 2022, ông đã cùng mẹ cháu VA làm việc với cơ quan cảnh sát điều tra Công an Tp Hcm PC01.
Về các nội dung liên quan đến vụ án và việc mời luật sư bảo vệ quyền lợi cho cháu.
Trước đó, cơ quan điều tra đã nhận được nhiều hồ sơ đăng ký bảo vệ quyền lợi cho cháu bé được gửi đến.
Tại buổi làm việc, mẹ cháu bé thống nhất với cơ quan điều tra mời ba luật sư bảo vệ quyền lợi miễn phí.
Trên cơ sở đó, cơ quan điều tra đã cấp thông báo về việc đăng ký bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho các luật sư, bao gồm.
Luật sư Trần Thị Ngọc Nữ.
Chi hội trưởng Chi hội luật sư, Hội bảo vệ quyền trẻ em tp Hcm.
Luật sư Phạm Công Hùng, Giám đốc Công ty luật trách nhiệm hữu hạn một thành viên Công Hùng và Cộng sự, đoàn luật sư Tp Hcm.
Luật sư Nguyễn Anh Thơm, trưởng văn phòng luật sư Nguyễn Anh, thuộc đoàn luật sư thành phố Hà Nội.
Luật sư Thơm nêu quan điểm.
Hành vi phạm tội của bị can Nguyễn Võ Quỳnh Trang đã xâm phạm đến quyền được bảo vệ về thân thể, sức khỏe.
Danh dự, nhân phẩm và xâm phạm tính mạng con người, đặc biệt là tính mạng trẻ.
Là người yếu thế được hiến pháp, pháp luật, công ước quốc tế quyền trẻ em bảo vệ.
Do đó, cần thiết phải xử lý nghiêm minh nhất theo quy định của pháp luật.
Hành vi của dì ghẻ Nguyễn Võ Quỳnh Trang thể hiện bản tính ác độc, không còn tính người.
Trong cùng một thời gian liên tục đã phạm hai tội.
Trong đó có tội đoạt mạng người theo khoản 1 điều 123 là tội đặc biệt nghiêm trọng.
Có nhiều tình tiết định khung tăng nặng. Đoạt mạng người dưới 16 tuổi, có tính chất côn đồ.
Cố ý thực hiện phạm tội đến cùng và tội đối xử tàn ác với người khác.
Theo quy định tại khoản 2 điều 140 Bộ luật Hình sự.
Ông Thơm cho rằng việc cần thiết phải loại trừ vĩnh viễn đối tượng này khỏi xã hội.
Là có căn cứ và đúng quy định của pháp luật.
Đối với hành vi của người bố Nguyễn Kim Trung Thái.
Cơ quan điều tra khởi tố Thái về hai tội danh.
Hành hạ người khác và che.
Giấu tội phạm. Đây là quyết định tố tụng ban đầu.
Sau này, trên cơ sở nghiên cứu hồ sơ vụ án, nếu có căn cứ.
Thì ông sẽ cùng các luật sư đồng nghiệp kiến nghị xử lý Thái đồng phạm với Trang.
Về hành vi đoạt mạng người.
Theo luật sư Thơm, nếu trong quá trình điều tra có căn cứ xác định.
Ngày 22 tháng 11, Thái trực tiếp hoặc gián tiếp biết Trang ra tay tàn độc với con gái.
Song không những không can ngăn mà còn giúp sức về mặt tinh thần.
Bỏ mặc cho đối tượng ra tay với con.
Đến tử vong thì sẽ phải chịu trách nhiệm đồng phạm đoạt mạng người.
Với lỗi cố ý gián tiếp theo khoản 2 điều 10 Bộ luật hình sự.
Có thể thấy hành vi của người bố là vô cảm, lạnh lùng, tàn ác.
Khi cùng Nguyễn Võ Quỳnh Trang tham gia vào những trận đòn roi trút lên con gái suốt thời gian dài.
Cháu gái đã thiếu thốn tình cảm của mẹ do bị ngăn cản gặp.
Nhưng Thái không thương yêu bù đắp cho con.
Mà lại để người tình đối xử tàn độc với cháu đến tử vong.
nên cần phải xử lý
Nên cần phải xử lý nghiêm minh nhất.
Hiện nay, vụ án đã và đang được cơ quan điều tra quyết liệt điều tra.
Theo quy định của Bộ luật tố tụng để đưa các đối tượng ra xét xử.
Mọi người hãy vững tin vào công lý và sự nghiêm minh của pháp luật.
Không một ai có thể dung túng, bao che và có thể biện minh.
Được cho tội ác sát hại nạn nhân nhỏ tuổi dã man tàn bạo trong nhà nước pháp quyền.
Luật sư Nguyễn Anh Thơm chia sẻ.
Bên cạnh đó, mới đây, trong dịp tròn 49 ngày.
Rời xa cõi đời, gia đình đã tổ chức lễ trung thất cho VA.
Dù đã 7 tuần trôi qua, nhưng đối với người thân của VA.
Thì nỗi đau chỉ mới như ngày hôm qua.
Tròn 49 ngày bé VA rời xa cõi đời, dường như nỗi đau chỉ mới ngày hôm qua.
Cụ thể, gia đình cháu bé VA đã tổ chức lễ 49 ngày cho cháu.
Tại chùa Tưởng Nguyên thuộc quận 4.
Chị TL là bác ruột của VA cho hay, cả gia đình đã đến tham dự lễ của cháu.
Chị nghẹn ngào cho biết.
Từ hôm qua, ở một số nơi cũng đã tổ chức cầu siêu cho con rồi.
Mẹ cháu gần 10 giờ đêm còn nhắn cho tôi, nói em vừa đi cắm hoa cho con về.
Thương con bao nhiêu, bác thương mẹ hát của con bấy nhiêu.
Tôi biết con đã được đến nơi hạnh phúc, vui vẻ rồi và mẹ con cũng tin thế.
Bên cạnh đó, chị TL cũng thông tin rằng.
Gần đây, có một số người lên tiếng cho cháu va.
đã bị hacker tẩy

Về sự việc này, chị TL cho biết.
Không thể nhờ công an hay các chuyên viên can thiệp vì họ không có thẩm quyền.
Hiện tại, cả gia đình vẫn đang theo dõi thông tin chính thức từ cơ quan chức năng.
Nhiều người vẫn ngày ngày cầu nguyện, viết bài, đăng bài.
Quan tâm hỏi han vụ án đến đâu rồi.
Ngày đầu tiên chính thức đi làm trở lại sau Tết.
Cũng là ngày cúng thất bảy cho VA. Thời gian.
Thì trôi nhanh quá, mà nỗi đau thì dường như mới chỉ ngày hôm qua.
Chị TL buồn bã chia sẻ.
Trước đó, công an đã xác định Nguyễn Võ Quỳnh Trang, 26 tuổi, quê Gia Lai.
Sống chung như vợ chồng với Nguyễn Kim Trung Thái, 36 tuổi, ngụ tại quận 1.
Cùng cháu gái NTVA, 8 tuổi, là con ruột của Thái.
Từ giữa năm 2020 tại một căn hộ ở trung cư Sài Gòn Pearl thuộc quận Bình Thạnh.
Trong thời gian sống chung, Trang đã nhiều lần dùng tay hoặc chân hoặc nhiều loại dụng cụ.
Roi để ra tay tàn độc với cháu gái một cách dã man khiến cháu tử vong.
Mẹ bé VA lần đầu xuất hiện bên bàn thờ con trong ngày đầu năm mới.
Trước đó trong chiều cuối năm, bỏ lại sự vội vã và hối hả ở ngoài kia.
Chị Hát là mẹ ruột của cháu VA đã đến ngôi chùa để hương linh con và cắm hoa sắp lễ cúng thất cho con.
Ngày mùng 1 Tết Nhâm Dần cũng là ngày tuần thứ 6 của bé VA.
Cô bé 8 tuổi bị dì ghẻ trút đòn roi đến tử vong.
Dù sự việc đã trải qua, những người nhẫn tâm ra tay với cô bé rồi cũng sẽ phải chịu sự trừng phạt của pháp luật và bản án lương tâm.
Thế nhưng có lẽ nỗi đau vẫn chưa thể nguôi ngoai trong lòng người thân cũng như những người yêu thương VA.
Có lẽ đây sẽ là cái Tết buồn và mất mát nhất của chị Hát, mẹ bé VA.
Dù năm hết Tết đến, nhưng không muốn cô bé ở nơi xa cô đơn.
Nên trong chiều 29, ngày cuối cùng của năm cũ, người thân, đặc biệt là mẹ bé VA.
Cũng đã đến chùa Tường Nguyên, quận 4 để cắm hoa sắm lễ thất cho con.
Giờ đây, những việc mọi người có thể làm cho em có lẽ cũng chỉ có như vậy.
Đây là lần đầu tiên chị Hát, mẹ của bé VA, xuất hiện thông qua tấm hình mà chị Thanh Loan là bác của cô bé chia sẻ kể từ khi xảy ra sự việc đau lòng.